Kể từ chiều nay ngày 21 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu tiêm chủng vaccine COVID-19 đại trà đối với người dân.
Và tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 541 tổ Covid cộng đồng với khoảng 1.000 người dân được tiêm chủng vaccine trong ngày đầu tiên.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo tinh thần chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Quận 6 sẽ mở rộng tiêm chủng ra các tổ phòng chống Covid cộng đồng ở 14 phường.
Trước đó nhiều ngày, quận đã lập danh sách để đảm bảo phân bố đúng đối tượng.
Gồm cán bộ công chức các cơ quan nhà nước, công nhân lao động ở doanh nghiệp, gia đình chính sách.
Trong ngày đầu tiên tiêm chủng, có 4 điểm tiêm gồm 541 tổ Covid cộng đồng.
Và 958 người dân ở tổ Covid cộng đồng được tiêm vaccine. Tôi thì chủ trương của nhà nước á, có nghĩa là chích.
Phòng dịch Covid này là rất tốt cho tất là mọi người, đến mọi nhà. Thì đúng là cái bệnh này không ai biết trước được. Vì vậy tiêm chủng ngừa là rất hay mà dân rất mừng. Cảm ơn sự quan tâm của chính quyền, của đảng, của chính quyền.
Là đơn vị phụ trách tiêm chủng vaccine trong chiến dịch tiêm chủng thần tốc lần này.
Theo chỉ đạo của Sở Y tế thành phố.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bệnh viện 30 tháng 4 đã ngay lập tức chuẩn bị nhân sự.
Với 10 đội tiêm chủng gồm các y bác sĩ được Sở Y tế tập huấn.
Đây là đợt tiêm chủng thứ tư Bệnh viện 30 Tháng 4 được giao nhiệm vụ tiêm chủng.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an nhân dân và người dân trên địa bàn.
Chúng tôi đã chuẩn bị là 10 đội, trong đó thì là ngày hôm nay chúng tôi xuất quân 6 đội.
vì chiều hôm nay chúng tôi bắt đầu mới triển khai
Thì chúng tôi xuất quân 6 đội tinh nhuệ nhất của bệnh viện.
Tổng cộng là chúng tôi có 44 người hôm nay tham gia.
Trong đó có ban chỉ đạo và 6 đội tiêm và các đồng chí bên hành chính hỗ trợ.
Tất cả các khâu trong buổi chiều ngày hôm nay.
Thì trong quá trình chúng tôi họp chiều hôm qua với lãnh đạo sở.
Thì bệnh viện cũng đã.
Triển khai họp khẩn cấp và chuẩn bị mọi toàn bộ cơ số.
Vật tư chiêu tiêu hao, trang thiết bị.
Thì đến 10 giờ đêm hôm qua thì chúng tôi đã hoàn tất cái công tác chuẩn bị.
Tại buổi tiêm chủng, công tác khai báo y tế giãn cách được lực lượng chức năng triển khai chặt chẽ.
Đảm bảo không ủng ứ và vi phạm công tác phòng chống dịch.
Chúng ta có phân công, chúng ta có phân về thời gian.
Ví dụ là điểm này là điểm của phường 12, phường 13, phường 14.
Thì chúng ta phân theo giờ.
Đầu tiên là phường 12, tới phường 13 và phường 14.
Và trên cơ sở đó chúng ta đảm bảo giãn cách là các cô chú khi mà làm các thủ tục.
Từ là khai y tế, rồi cung cấp thông tin đến khám sàng lọc.
Là chúng ta đều đảm bảo cái giãn cách để đảm bảo an toàn về công tác phòng chống Covid.
Với chiến dịch tiêm chủng quy mô lớn như hiện tại.
Ngành y tế thành phố đặc biệt chú trọng đến yếu tố an toàn và giãn cách.
Chính vì vậy, lịch tiêm sẽ thực hiện theo cách cuốn chiếu.
Trong những ngày qua, đã có 4.000 đoàn viên thanh niên.
Được tập huấn để hướng dẫn sắp xếp cho người tiêm chủng.
Đảm bảo giãn cách và an toàn phòng chống dịch.
Thành phố rất mong nhận được sự hỗ trợ và hợp tác của người dân.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch khi tiêm vaccine covid mười chín.